Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV.
Thưa quý vị và các bạn, ngủ ngáy là tình trạng khá phổ biến, xảy ra ở khoảng 57% nam giới và 40% nữ giới.
Ngủ ngáy có thể vô hại nhưng cũng có thể là một tình trạng bệnh tật tiềm ẩn cần được điều trị liên quan đến tim mạch, bệnh hô hấp.
Vì vậy, tình trạng này cần được chú ý, thăm khám và điều trị sớm, có thể hữu ích trong việc phòng ngừa các biến chứng do ngủ ngáy gây ra.
Nội dung sẽ có trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay với những tư vấn từ chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Đầu tiên ạ, xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa bác sĩ ạ, bác sĩ có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn nguyên nhân gây ra tình trạng ngủ ngáy ạ?
Trước tiên để hiểu rõ về vấn đề này thì chúng ta cũng cần biết một chút về vấn đề, tức là cơ chế tạo ra cái tiếng ngáy mà khi ngủ.
Khi mà chúng ta ngủ ấy, thì các cái mô ở trong cái vòm họng và các cơ ở trong khoang miệng và lưỡi thì nó giãn ra hơn, giãn ra nhiều so với bình thường.
Cái mức độ giãn thì nó có thể nó làm che lấp cái đường thở.
Khi mà chúng ta thở trong lúc ngủ như thế, nó làm rung các cái mô, các cái cơ này và tạo ra tiếng ngáy.
Nếu như cái sự che lấp cái đường thở mà nó càng nhiều thì tức là cái đường thở nó sẽ càng bị hẹp.
Cái không khí mà đi qua đây nó sẽ, cái là áp suất nó sẽ mạnh và nó sẽ tạo ra cái tiếng ngáy tức là mạnh và to hơn so với bình thường.
Thế thì người ta ghi nhận rằng là gì?
Các cái nguyên nhân mà gây ra cái ngủ ngáy thì thứ nhất là ở những người đầu tiên là có cái cấu trúc bất thường về cái khoang miệng, nó gây ra cái hẹp đường thở.
Ví dụ như là cái vòm họng rồi cái khoang miệng thì các cơ nó bị che lấp nhiều.
Cái thứ hai là các cái bất thường về về mũi, ví dụ như là về giải phẫu chẳng hạn, những bệnh nhân mà bị lệch vách ngăn mũi.
Hoặc là người ta có cái vấn đề bệnh lý.
Về mũi như là bị dị ứng chẳng hạn, bị sưng nề các xoang, các cuốn mũi.
Thứ ba là người ta thấy rằng là ngủ ngáy hay gặp ở những bệnh nhân béo phì.
Thì người ta thấy rằng các cái mô ở cái vùng khoang miệng rồi ở cổ nó gây ra áp lực tăng tăng lên cái đường thở trong cái lúc ngủ.
Vậy thì trong những cái trường hợp như thế nào ạ, những cái người mà ngáy trong khi ngủ thì cần phải thăm khám và điều trị kịp thời?
Không chủ quan với những cái triệu chứng có thể, những cái bệnh lý có thể gây ra mà cái biểu hiện ban đầu chính là việc ngủ ngáy ạ.
Thế thì ngủ ngáy người ta quan tâm nhất.
Và cần phải đi khám khi nào?
Khi mà ngủ ngáy, người ta ghi nhận rằng là ở những người bệnh nhân ngủ ngáy thường là có liên quan đến cái vấn đề gọi là hội chứng ngừng thở khi ngủ do tắc nghẽn.
Cũng phải lưu ý với các bạn đó là không phải tất cả những cái bệnh nhân mà có ngủ ngáy thì sẽ bị hội chứng ngừng thở tắc nghẽn khi ngủ.
Không phải hoàn toàn như thế.
Nhưng ngủ ngáy có các cái biểu hiện như này thì sẽ có gợi ý đến cái hội chứng ngừng thở tắc nghẽn khi ngủ.
Đó là một là ta thấy ở những cái bệnh nhân ngủ ngáy đấy, người ta thấy rằng người ta buồn ngủ, mệt mỏi quá nhiều vào ban ngày.
Là người ta giảm cái mức độ khả năng tập trung vào công việc.
Cái thứ ba đó là chất lượng giấc ngủ vào ban đêm thì thiếu.
Người ta hay bị phải thức giấc vào ban đêm nhiều hơn.
Và khi thức giấc thì người ta thường thức giấc bởi những cái cơn gọi là ngừng thở.
Người ta phải thở gấp, thở hổn hển.
Cái nữa là người ta sẽ xuất hiện các cái triệu chứng ví dụ như đau đầu, mệt mỏi vào ban ngày, sau vào buổi sáng sau khi thức giấc.
Ở nam giới thì thậm chí là sẽ gọi là giảm cái ham muốn tình dục.
Thưa bác sĩ, hiện nay tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh thì chúng ta đang có những cái ưu thế như thế nào trong việc chẩn đoán cũng như là điều trị cái tình trạng ngủ ngáy ở bệnh nhân ạ?
Ở Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh thì trước tiên thì chúng tôi là phải có những lợi thế về mặt nhận thức.
Bởi vì như bạn đã biết, rất nhiều người người ta coi ngủ ngáy nó là một cái triệu chứng thông thường thôi.
Không có ảnh hưởng gì đến sức khỏe cả.
Tôi ngáy, hôm nay tôi ngáy, mai tôi không ngáy, không sao cả.
Hoặc là rất nhiều người ngáy như tôi nhưng mà có làm sao đâu, vẫn đi hoạt động bình thường.
Nhưng về mặt nhận thức của các bác sĩ và chúng tôi cũng biết được rằng ngủ ngáy lo ngại, vấn đề lo ngại nhất đó là liên quan đến cái bệnh lý gọi là hội chứng ngừng thở khi ngủ.
Hội chứng ngừng thở khi ngủ thì nó có kéo theo rất nhiều cái nguyên nhân hậu quả.
Chúng tôi ở đây cũng rất may mắn đó là được trang bị các máy móc kỹ thuật hiện đại để có thể và phát hiện được các cái bất thường.
Ví dụ như về mặt cấu trúc giải phẫu của người ngủ ngáy, rồi những cái thăm dò chuyên sâu hơn, ví dụ như là đo đa ký hô hấp hay đo đa ký giấc ngủ.
Để đánh giá cái giấc ngủ của bệnh nhân, liệu cái chất lượng giấc ngủ rồi cái làm hàm lượng oxy bão hòa trong cái giấc ngủ của bệnh nhân có thực sự là nó ảnh hưởng đến chất lượng của bệnh nhân hay không.
Một lần nữa xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi. Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh được phát triển để trở thành một trong những địa chỉ hàng đầu về khám chữa các bệnh lý hô hấp trong bối cảnh người mắc bệnh ngày càng gia tăng tại Việt Nam. Để chăm sóc sức khỏe tốt nhất cho người bệnh, đồng thời mang lại dịch vụ tư vấn chăm sóc sức khỏe toàn diện cho khách hàng, khoa hô hấp Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh tập trung đầu tư hệ thống trang thiết bị, máy móc tiên tiến.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.